Tính đến chiều nay 19 tháng 3, Việt Nam ghi nhận 76 ca bệnh mắc COVID-19.
Đã có 16 trường hợp khỏi bệnh hoàn toàn và ra viện.
Trong số 60 bệnh nhân mắc COVID-19 đang được điều trị tại các cơ sở y tế.
Đa số bệnh nhân có tình trạng sức khỏe ổn định, chức năng sống được kiểm soát.
Riêng bệnh nhân số 18 đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình.
Đến sáng nay, bệnh nhân đã hoàn toàn khỏe mạnh, hai lần xét nghiệm âm tính.